Thưa quý vị, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày mưa trên diện rộng.
Hiện có 11 trên 19 tỉnh thành Nam Bộ đã vào mùa mưa.
Các tỉnh còn lại sẽ bước vào mùa mưa trong một vài ngày tới.
Vâng, mưa thì thường xuất hiện vào buổi chiều tối.
Dù là ít điểm mưa to nhưng mà quý vị vẫn cần phải đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Trong khoảng thời gian đầu của cơn rông.
Vâng, còn Bắc Bộ ngày hôm nay thời tiết dịu mát, tạnh ráo.
Thời tiết này sẽ rất thích hợp cho các hoạt động vui chơi ngoài trời trong ngày Chủ nhật cuối tuần.
Và bên cạnh đó có thể quý vị có thể là sẽ cần những chiếc áo khoác mỏng khi đi ra ngoài đường.
Đó là một vài diễn biến chính của thời tiết trong cả nước ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 14 tháng.